Chiếm 1/3 chiều dài bờ biển của cả nước với vị trí là mặt tiền của quốc gia hướng ra Biển Đông.
Miền Trung là vùng đất có rất nhiều lợi thế về kinh tế, văn hóa và du lịch.
Trong đó tiềm năng rất lớn để phát triển các ngành như công nghiệp dầu khí, khu kinh tế.
Khu công nghiệp tập trung và khu chế xuất ven biển, vận tài biển, đóng tàu, nuôi trồng khai thác và chế biến thủy hải sản.
Nhưng để thực sự bật dậy, khó khăn vẫn còn trông chất ở miền Trung.
Theo phân tích của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, động lực tăng trưởng công nghiệp của vùng còn yếu.
Mặc dù gần đây miền Trung nổi lên với một làn sóng đầu tư, nhưng chủ yếu tập trung vào ngành du lịch và bất động sản nghỉ dưỡng.
Còn lĩnh vực công nghiệp vẫn vắng bóng những doanh nghiệp xếu đầu đàn.
Trong 14 tỉnh, chỉ có 3 tỉnh là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh thuộc vùng Bắc Trung Bộ.
Năm 2019 có dự án động lực quy mô lớn.
Các tỉnh còn lại, tốc độ tăng trưởng công nghiệp còn thấp, chưa khai thác được thế mạnh hệ thống cảng biển, sân bay sẵn có.
Một số hành lang kinh tế Đà Nẵng quốc lộ 1A và hành lang Đà Nẵng quốc lộ 14B, 14D, Nam Giang, Đông Tây.
Dung Quất Tây Nguyên, Quy Nhơn Tây Nguyên chưa phát huy sức hút lớn về công nghiệp dịch vụ.
Cần phải nâng cao cái vai trò của người đứng đầu, các đồng chí thủ trưởng của các đơn vị, bộ ngành trung ương và địa phương cần quyết liệt hơn nữa, sốt sắng hơn nữa trong việc.
Cũng như là tháo gỡ khó khăn của từng dự án một trong việc thực hiện và giải ngân. Nếu như vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc có Hà Nội là hạt nhân tạo sự phát triển lan tỏa chung cho cả vùng, vùng kinh tế trọng điểm phía Nam có thành phố Hồ Chí Minh đóng vai trò hạt nhân phát triển vùng, thì vùng kinh tế trọng điểm miền Trung chưa.
cần quyết liệt hơn nữa sốt sáng hơn nữa
Do vậy, cần có sự quan tâm chỉ đạo, hỗ trợ của Trung ương và các bộ ban ngành trong xây dựng chiến lược, quy hoạch, kế hoạch phát triển vùng.
Những giải pháp, những cách làm mới, những việc làm hay, hiệu quả triển khai thành công tại các địa phương.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế và triển khai kế hoạch đầu tư công trong những tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Xây dựng phương án kế hoạch năm 2021, dự báo các vấn đề đột xuất phát sinh trong triển khai kế hoạch năm 2021, khó khăn vướng mắc của các tỉnh.
Mặc dù chính phủ phía trên thì chuyển động.
Rất là mạnh, nhưng ở phía dưới thì cái sự bắt nhịp cùng với chính phủ nó còn có một cái khoảng cách.
Chứ còn bây giờ thì chúng ta bảo có giải pháp gì thì chúng ta nói là giải pháp là nêu hết rồi.
Vấn đề là con người triển khai thực hiện.
Để có mô hình liên kết vùng hiệu quả, các địa phương cần thoát khỏi tư duy địa giới hành chính địa phương, lợi ích cục bộ.
Ngoài ra, không thể thiếu vai trò chỉ đạo, định hướng và điều tiết các hoạt động liên kết vùng của Trung ương.
Trong thời gian tới, nếu các tỉnh miền Trung Tây Nguyên tận dụng tốt việc liên kết vùng.
Cụm du lịch, đồng thời tạo sức hút để các doanh nghiệp tăng đầu tư, chắc chắn kinh tế khu vực này ngày càng khởi sắc.